Nhằm hỗ trợ nhân lực y bác sĩ cho thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam, sáng nay, đoàn 38 bác sĩ điều dưỡng của tỉnh Phú Thọ đã lên đường vào tỉnh Quảng Nam để hỗ trợ tỉnh này phòng chống đại dịch COVID-19.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ đã phát động phong trào tình nguyện đăng ký tham gia công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Quảng Nam.
Chỉ sau một ngày, với tinh thần tương thân tương ái, với nghĩa cử cao đẹp của người cán bộ y tế trên quê hương đất tổ, hàng trăm bác sĩ điều dưỡng từ các đơn vị y tế trực thuộc tỉnh đã đăng ký tham gia.
Theo đó, 38 cán bộ y tế, trong đó có 18 bác sĩ, 20 điều dưỡng, có trình độ chuyên môn cao, nhiều kinh nghiệm thuộc các chuyên ngành nội, hồi sức cấp cứu, tim mạch và truyền nhiễm trong đoàn công tác đặc biệt này.